Với niềm tin sẽ cung cấp nguồn năng lượng sạch cho lưới điện quốc gia.
Hiện Việt Nam đã có hàng trăm doanh nghiệp tham gia các dự án năng lượng mặt trời.
Tuy nhiên, những chính sách hiện hành đang tạo ra hàng loạt những rào cản làm khó cho doanh nghiệp.
Theo thống kê của Bộ Công Thương, đã có gần 300 dự án về điện mặt trời.
Với tổng công suất hơn 17.500 MW bổ sung vào quy hoạch điện 7.
Trong đó có 6.000 MW đã được Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công Thương phê duyệt vào quy hoạch.
Tuy nhiên, đến thời điểm này mới chỉ có hơn 70 dự án được Bộ Công Thương phê duyệt.
Bổ sung sẽ đưa vào vận hành trước tháng 6 năm 2019 với tổng công suất chỉ đạt 3.000 MW. Hiện tại bây giờ là một số công trình ở Việt Nam trước đây 2-3 năm trở về trước, thậm chí 5-6 năm trở về trước đã có một số công trình trọng điểm. Nhưng hiện tại bây giờ những công trình trọng điểm lắp năng lượng.
Đến thời điểm này vận hành rất là yếu và kém, độ bền không cao và ánh sáng không tốt. Đấy. Hiện tại bây giờ những công trình mà chúng ta đi chiều dài đất nước để mà xem công trình nào đang hoạt động tốt và hoạt động như thế nào.
Thì chúng tôi có thể đánh giá một điều rằng là tất cả công trình hiện tại là hiệu quả chưa cao.
Điện mặt trời vẫn có cái khó khăn là tính ổn định trong hệ thống.
Nối vào một hệ thống điện thì yêu cầu cơ bản của an ninh năng lượng.
Người ta đòi hỏi là cái hệ thống đó là phải bảo đảm ổn định, tin cậy.
Thế thì cái điện mặt trời hiện nay chưa có đủ cái để người ta tin rằng.
Điện mặt trời là có khả năng đảm bảo tính ổn định.
Như là nhiệt điện than hoặc các loại năng lượng khác.
Với nhu cầu năng lượng ngày càng tăng, nguồn năng lượng truyền thống ngày một cạn kiệt.
Các bộ ban ngành và cộng đồng doanh nghiệp cần nghiên cứu.
Tiếp cận những công nghệ mới hơn, hiện đại hơn để loại bỏ được những nhược điểm của nguồn năng lượng tái tạo.
Và đưa chúng trở thành nguồn cung cấp năng lượng chính trong tương lai.